Ngày 4 tháng 9, tỉnh Lâm Đồng đã long trọng tổ chức lễ công bố và trao chứng nhận 45 sản phẩm ô cốp cấp tỉnh năm 2019.
Cho 45 chủ thể sản xuất, chế biến, kinh doanh các mặt hàng nông sản, dược liệu, cây trang trí trên địa bàn.
Các sản phẩm ô cốp cấp tỉnh Lâm Đồng được trao chứng nhận gồm 27 sản phẩm hạng 4 sao của 14 chủ thể.
Và 18 sản phẩm hạng 3 sao của 15 chủ thể.
Riêng sản phẩm trà nhất Diệp Nguyên Hương và cao ống của công ty cổ phần Dược Lâm Đồng.
Đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng hoàn tất hồ sơ trình Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá.
Chứng nhận đạt sản phẩm ô cốp cấp quốc gia 5 sao.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, từ nay đến cuối năm 2020.
Toàn tỉnh Lâm Đồng tiếp tục phấn đấu công nhận 35 sản phẩm ô cốp cấp tỉnh đạt hạng 3 sao, 4 sao.
Và 5 sản phẩm ô cốp cấp quốc gia đạt hạng 5 sao.